Một số phường thông báo với người dân về quy trình cấp giấy chứng nhận mắc hoặc khỏi covid mười chín.
Ông Phạm Văn Hưng, tổ trưởng tổ dân phố 7, phường Chương Dương cho biết.
Trạm y tế phường đã thông báo người dân không cần phải đến trạm, chỉ cần chụp ảnh test nhanh tại nhà để lấy giấy chứng nhận.
Theo ông Hưng, việc này sẽ giảm tải cho lực lượng bác sĩ cơ sở, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong hoạt động cấp giấy chứng nhận.
Tại phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, tổ dân phố cũng đã nhắn các nhóm Zalo cư dân.
Về quy trình mới trong cấp giấy chứng nhận, cụ thể đối với F0 sau 7 ngày kể từ ngày khai báo và test nhanh âm tính.
Chụp que test nhanh và có chế độ chứng minh thời gian chụp.
Đối với người đã tiêm vaccine gửi tổ dân phố, sau đó tổ dân phố gửi trạm y tế phường là có thể tháo biển cách ly, cấp giấy chứng nhận khỏi bệnh.
Đại diện Sở Y tế Hà Nội cho biết, sở đang duy trì chế độ họp trực tuyến mỗi sáng để quán triệt.
Chỉ đạo kịp thời đến các quận huyện thị xã.
Để giảm tải áp lực y tế cơ sở, tạo thuận lợi cho người dân, Sở đã chỉ đạo trạm y tế cơ sở xác nhận F.
Hết thời gian cách ly đều có thể tự làm test nhanh khi được giám sát.
Ngoài ra, sở cũng đã hướng dẫn các xã phường sử dụng tốt nhất phần mềm quản lý f.
Có hướng dẫn cụ thể, phần mềm in được quyết định hết cách ly, được quyết định hưởng bảo hiểm xã hội.
Sở Y tế xác định cần ứng dụng công nghệ tối đa để phục vụ nhân dân kịp thời, đại diện sở nói.
Ngày 27 tháng 2, tại phiên họp trực tuyến với các quận huyện để chỉ đạo các giải pháp kịp thời.
Trước tình hình dịch bệnh gia tăng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng yêu cầu.
Lãnh đạo các quận huyện phải vào cuộc sáng tạo, linh hoạt, hiệu quả nhất theo thực tiễn địa phương.
Thực tế có nơi lúng túng, có nơi vẫn làm tốt.
Các kiến nghị phải đề xuất nhanh nhất qua điện thoại, email, đảm bảo tư vấn hỗ trợ kịp thời.
Cho các đối tượng, ông Dũng nhấn mạnh.
Trong khi đó, trước thông tin gây bức xúc giáo viên và dư luận về việc trừ điểm thi đua.
Đối với giáo viên bị mắc COVID-19 phải nghỉ dạy trực tiếp.
Trưởng phòng giáo dục đào tạo đã lên tiếng về vấn đề này.
Một số giáo viên trường trung học cơ sở Văn Điển, huyện Thanh Trì, Hà Nội bức xúc.
Phản ánh việc bị trừ điểm thi đua vì mắc Covid-19.
Nghĩa là thay vì được động viên thì số giáo viên này đã bị trừ điểm thi đua vì nghỉ dạy trực tiếp.
Cụ thể, theo quy định của công đoàn trường, người lao động cứ nghỉ một ngày bị trừ 2 điểm.
Vì vậy giáo viên của trường vượt qua bị F0 nghỉ 7 ngày sẽ bị trừ 10 điểm thi đua.
Giáo viên nào F nhưng ở nhà dạy online sẽ bị trừ 5 điểm.
Vụ việc đang khiến cho nhiều giáo viên vừa tủi thân vừa hoang mang vì đây là trường hợp bất khả kháng.
Dù thầy cô có muốn đi dạy trực tiếp nhưng là F thì cũng phải nghỉ ở nhà.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe cho nhà trường và học sinh.
Trong khi đó, giáo viên dạy thay đồng nghiệp thì không được cộng điểm.
Trước thông tin giáo viên trường trung học cơ sở Văn Điển bị F0 nghỉ dạy.
Nhưng bị trừ điểm thi đua, ông Phạm Văn Ngát, trưởng phòng giáo dục đào tạo cho biết.
Phòng sẽ cho kiểm tra và xác minh nội dung giáo viên phản ánh.
Nếu đúng, chúng tôi sẽ yêu cầu ban giám hiệu nhà trường dừng ngay quy định không hợp lý nêu trên và rút kinh nghiệm.
Ông Ngát bày tỏ quan điểm.
Trong điều kiện dịch bệnh hiện nay, việc kết hợp dạy học trực tiếp và trực tuyến là một giải pháp linh hoạt, hữu hiệu.
Để thực hiện công tác năm học theo đúng hướng dẫn của nghị quyết 128.
Cũng như các văn bản chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố và Sở Giáo dục Đào tạo.
Mọi giáo viên và các em học sinh đều đang cố gắng hết mình để thích ứng trong điều kiện dịch bệnh.
Việc giáo viên bị F thể nhẹ mà cố gắng giảng dạy online cho học sinh là điều trân quý.
Phải được động viên, chia sẻ, khen ngợi chứ không thể phạt trừ điểm thi đua.
Ông Ngát khẳng định, phòng sẽ cho kiểm tra, xác minh, làm rõ nội dung phản ánh này của giáo viên.
Và sẽ có câu trả lời sớm nhất cho quý báo.
Trước thực tế đã bao phủ rộng vaccine COVID-19 trên cả nước, số ca tăng nặng và tử vong do COVID-19 giảm.
Một số ý kiến đề xuất nên nhìn nhận COVID-19 là bệnh chuyên khoa truyền nhiễm thông thường.
Hay bệnh đặc hữu hiện diện thường xuyên.
Vậy có thể xem xét bỏ việc chứng nhận F và khỏi bệnh để giảm áp lực cho y tế cơ sở hay không?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Việc yêu cầu những người đã có kết quả test nhanh dương tính vẫn phải đến trạm y tế phường.
Để xét nghiệm lại là việc làm không cần thiết.
Chuyên gia cũng đề xuất các loại thủ tục làm giấy chứng nhận F hoặc chứng nhận khỏi bệnh.
Hoàn toàn có thể bỏ qua để tiết kiệm thời gian và công sức của người dân.
Cũng như cán bộ y tế cơ sở, tránh tình trạng quá tải ồ ạt đến trạm y tế phường để xếp hàng như hiện nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Đại học Y Hà Nội.
Nêu quan điểm, không nên xem Covid-19 là đại dịch nữa mà như một bệnh chuyên khoa.
Tuy nhiên, người dân vẫn nên tuân thủ quy định 5K, không chủ quan và tiêm phủ vaccine COVID-19.
Trong trường hợp COVID-19 không còn là bệnh truyền nhiễm nhóm A, theo bác sĩ Hải.
Người dân nên chi trả tiền khám điều trị.
Cụ thể, việc thanh toán tiền khám chữa bệnh COVID-19 cũng cần ứng xử như với các bệnh lý khác.
Nghĩa là có thể do bảo hiểm y tế chi trả hoặc khám dịch vụ do người dân tự chi trả.
Ngoài ra, theo Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, việc thống kê ca mắc mới mỗi ngày không còn chính xác.
Bởi khoảng 50% người dân ở nhà tự test nhanh dương tính, gọi cho tổ tư vấn, nặng tự vào viện nên không thể thống kê được.
Thậm chí, nhiều người tự xét nghiệm dương tính nhưng không khai báo với cơ sở y tế.
Người dân điều trị tại nhà nên khai báo với y tế địa phương để được theo dõi và cho lời khuyên.
Việc này sẽ hỗ trợ tốt nhất F nên và không nên làm gì trong quá trình điều trị tại nhà.
Tránh tự phát.
Bác sĩ Hải khuyến cáo.
Còn theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1.
Việt Nam có thể sớm xem COVID-19 là bệnh truyền nhiễm thông thường.
Tuy nhiên, cần tiêm phủ vaccine và đặc biệt bảo vệ những người có nguy cơ diễn biến nặng nhằm giảm tỷ lệ tử vong.
Theo ông, việc đếm ca cách ly không còn nhiều ý nghĩa.
Thay vào đó, chính quyền địa phương cần phải điều tra, tiêm vét vaccine covid mười chín.
Bảo vệ những người có yếu tố nguy cơ, cố gắng bao phủ mũi ba.
Trong bối cảnh số ca F0 tự điều trị tại nhà như hiện nay.
Số F tự cách ly và điều trị tại nhà càng lớn, khiến cho nhu cầu xét nghiệm càng nhiều.
Tuy nhiên, nhiều người thắc mắc sau khi khỏi bệnh, dù mình test nhanh có kết quả âm tính.
Nhưng sau khi thực hiện PCR lại thu về kết quả dương tính, lúc này cần làm gì?
Hơn nữa, sau bao lâu khỏi bệnh thì có thể được hòa nhập cùng cộng đồng?
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Thường trực Liên chi hội truyền nhiễm Thành phố Hồ Chí Minh đã có những chia sẻ về vấn đề này.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh cho biết, việc test nhanh cho kết quả âm tính nhưng PCR lại dương tính là điều bình thường.
Bởi lẽ test nhanh thường kém nhạy hơn test PCR.
Nếu còn quá ít virus thì test nhanh không hiện nhưng PCR lại có.
Đó là lý do vì sao tình trạng người phục hồi test nhanh đã âm nhưng PCR thì chưa.
Hoặc người mới bệnh tải lượng virus chưa lên cao thì test nhanh không thấy nhưng PCR lại hai vạch.
Test nhanh âm tính chỉ có nghĩa là nguy cơ lây thấp.
Vì còn ít hoặc không còn virus ở đường hô hấp trên.
Do đó, vẫn phải tiếp tục theo dõi và cách ly đủ 10 ngày.
Ví dụ từ ngày thứ bảy người bệnh test nhanh âm tính thì không được chủ quan.
Vẫn phải đeo khẩu trang, theo dõi SPO2 đủ 10 ngày.
Về câu hỏi có phải 100% khỏi bệnh đều thực hiện PCR hay không?
Theo bác sĩ Khanh, với F0 tự điều trị tại nhà thì không cần PCR vì hiện nay.
Bộ Y tế đã công nhận kết quả test nhanh rồi.
F tự điều trị tại nhà chỉ cần tuân thủ đầy đủ thời gian cách ly do Bộ Y tế quy định.
Kết quả PCR chỉ cần thiết nếu là bệnh nhân F điều trị tại bệnh viện.
Trước câu hỏi, tôi là F đã cách ly đủ 7 ngày và có test nhanh âm tính.
Khi nào thì tôi có thể tiếp xúc bình thường với người khác?
Bác sĩ Khanh thông tin. Sau khi có kết quả dương tính, bạn nên cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Nên test lại sau 7 ngày kể từ ngày phát hiện dương tính để kết quả chính xác nhất.
Nếu có kết quả âm tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Trong thời gian đó, vẫn cần tiếp tục tuân thủ đeo khẩu trang.
Năm k thông báo kết quả test nhanh âm tính với trạm y tế địa phương và nhận xác nhận khỏi bệnh.
Chuyển sang một số tin tức thế giới đáng chú ý.
Đang là điểm nóng quân sự với cuộc chiến nảy lửa, Ukraine còn đang đối mặt với khủng hoảng dịch bệnh.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết các xe tải không thể vận chuyển oxy y tế từ nhà máy.
Đến các bệnh viện trên toàn lãnh thổ Ukraine, khiến hàng nghìn người đang gặp nguy hiểm.
Khi tỷ lệ nhiễm COVID-19 tăng gấp 5 lần.
WHO kêu gọi xây dựng một hành lang trung chuyển an toàn để tăng nguồn cung cấp khí oxy cho Ukraine.
Bằng tuyến đường hậu cần đi qua nước láng giềng Ba Lan.
Tình hình oxy cạn kiệt đến mức rất nguy hiểm ở Ukraine, phần lớn các bệnh viện sẽ cạn kiệt lượng oxy dự trữ.
Trong vòng 24 giờ tới, một số đã hết, điều này khiến cho hàng nghìn bệnh nhân gặp nguy hiểm.
Tổng giám đốc WHO ông Tedros Adhanom Ghebreyesus và giám đốc khu vực châu Âu.
Hans Kluge cho biết trong tuyên bố chung.
Ukraine cần tăng thêm 25% nguồn cung oxy với nhu cầu của nước này trước khi xảy ra xung đột quân sự với Nga.
Các hoạt động quan trọng khác của bệnh viện cũng đang bị đe dọa do thiếu điện.
Ngay cả các xe cấp cứu vận chuyển bệnh nhân cũng có nguy cơ vướng vào làn đạn giao tranh giữa quân đội Nga và Ukraine.
Trong khi đó, Ukraine phải đối mặt với sự gia tăng của các ca nhiễm dịch COVID-19.
Đáng kinh ngạc, số ca bệnh mới tăng 555% trong khoảng thời gian từ ngày 15 tháng 1 đến ngày 25 tháng 5.
Theo Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc.
Một đợt bùng phát dịch Covid-19 kết hợp với việc ngày càng có nhiều người bị thương trong cuộc chiến.
Sẽ gây áp lực lớn hơn nữa đối với hệ thống chăm sóc sức khỏe vốn đã quá căng của Ukraine, theo đài CNBC.
Hơn 368.000 người đã rời Ukraine sang các nước châu Âu láng giềng.
Theo cơ quan tị nạn Liên Hợp Quốc, chính phủ Ukraine ước tính trong trường hợp xấu nhất.
Cuộc chiến này có thể khiến cho 5 triệu người phải tị nạn.
Văn phòng các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc.
Cho biết, cuộc xung đột đang diễn ra tiếp tục gây những tổn thất nghiêm trọng về con người.
Số lượng thương vong dân sự ngày càng tăng, nguồn sinh kế của người dân bị gián đoạn.
Cơ sở hạ tầng dân sự quan trọng bị hư hại.
Còn tại Mỹ, trong bối cảnh số ca COVID-19 giảm,
Bang New York của Mỹ sẽ chấm dứt quy định đeo khẩu trang tại các trường học.
và cơ sở chăm sóc trẻ em từ ngày 2 tháng 3.
Trên mạng xã hội Twitter ngày 27 tháng 2, Thống đốc bang New York, Mỹ Kathy Hochul đã viết.
Điều này không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng.
Học sinh, nhà giáo dục và phụ huynh đã nỗ lực để chống lại đại dịch.
Chúng ta đã đạt được cột mốc đáng nhớ này nhờ sự chăm chỉ của các bạn.
Các quy định mới được đưa ra sau khi Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Ngày 25 tháng 2 đã nới lỏng hướng dẫn về việc đeo khẩu trang trong nhà trên hầu hết cả nước.
Hướng dẫn mới nhất của cơ quan này liên quan đến môi trường học đường.
Khuyến nghị chỉ nên đeo khẩu trang ở những khu vực có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 cao.
Thay vì sử dụng biện pháp phòng dịch này ở mọi nơi.
Theo trang web của cơ quan y tế bang New York, tính đến ngày 25 tháng 2.
Tỷ lệ xét nghiệm dương tính của bang này trong 7 ngày trung bình là 1,9.
Giảm mạnh so với mức hơn 20% trong đầu tháng 1 năm 2022.
Chính quyền các hạt và thành phố vẫn có thể yêu cầu đeo khẩu trang trong trường học.
Thị trưởng New York Eric Adams ngày 27 tháng 2 cho biết.
Thành phố sẽ dỡ bỏ quy định đeo khẩu trang học đường vào ngày 7 tháng 3.
Nếu không có đột biến trong các ca Covid-19 từ nay đến ngày 4 tháng 3.
Ông cho biết.
Trường học của chúng tôi là một trong những nơi an toàn nhất cho trẻ em kể từ khi bắt đầu đại dịch.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục đưa ra quyết định phù hợp về sức khỏe cộng đồng để giữ an toàn cho trẻ em.
Bao gồm cả việc cung cấp khẩu trang cho mọi học sinh và nhân viên trường học có nhu cầu.
Thưa quý vị, số F0 tăng chóng mặt khiến y tế quá tải là minh chứng rõ ràng cho thấy.
Diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam vẫn đang có chiều hướng phức tạp.
Mặc dù đã có những ý kiến về việc coi COVID-19 là bệnh đặc hữu.
Tuy nhiên thì những ảnh hưởng và mức độ nguy hiểm của dịch bệnh vẫn đang tồn tại.
Quý vị hãy nhớ luôn thực hiện thông điệp 5K, hạn chế tụ tập đông người không cần thiết.
Thường xuyên theo dõi sức khỏe, trang bị kiến thức khi nhiễm COVID-19 và điều trị tại nhà.
Nhận biết các dấu hiệu khi bệnh chuyển nặng để liên hệ với các cơ sở y tế kịp thời hỗ trợ.
Tránh tâm lý chủ quan hoặc hoang mang lo sợ cực đoan không cần thiết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi bản tin hôm nay và hẹn gặp lại vào những bản tin tiếp theo.